Cảnh sát Ấn Độ đã bắt giữ 9 người.
Liên quan đến vụ sập cầu cáp treo qua Metro thuộc thị trấn Morbi của bang Gujarat, miền Tây Ấn Độ xảy ra trước đó một ngày, khiến 141 người thiệt mạng.
Vụ bắt giữ diễn ra trong khuôn khổ cuộc điều tra hình sự đối với những người phụ trách cải tạo, bảo trì và quản lý cây cầu.
Tất cả những người này đều có liên quan đến Oreva, công ty phụ trách quản lý cầu và đang bị điều tra theo hướng ngộ sát.
Theo giới chức địa phương, thì Oreva đã không thông báo cho nhà chức trách về việc thông cầu vào tuần trước sau khi hoàn thành sửa chữa và cây cầu cũng chưa có giấy chứng nhận kiểm định chất lượng.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 30 tháng 10 khi có gần 500 người, bao gồm cả trẻ em và phụ nữ, tập trung trên và xung quanh cầu để tham dự lễ hội ánh sáng Diwali của Hindu giáo.
Khiến cho dây cáp ở một bên cầu bị đứt làm nhiều người rơi xuống sông Metro bên dưới.
Trong số những nạn nhân thiệt mạng có 35 em dưới 14 tuổi.